Nâng cao khả năng sống cho bệnh nhân khi tận dụng được tối đa giờ vàng trong cấp cứu.
Giảm chi phí trong hoạt động chẩn đoán hình ảnh.
Việc ứng dụng hệ thống lưu giữ và truyền hình ảnh PACS trong y tế đã nâng cao hiệu quả hội chẩn.
Cắt giảm lượng phim in mang lại lợi ích rất lớn cho người bệnh và các bác sĩ.
Chỉ vài giây sau khi người bệnh được chiếu chụp, hình ảnh kết quả đã được truyền tải.
Tới các khoa, phòng chức năng của toàn bệnh viện.
Ngay lập tức những hình ảnh này sẽ được các chuyên gia bác sĩ thực hiện chẩn đoán.
Việc áp dụng công nghệ lưu trữ và truyền tải hình ảnh PACS tại Bệnh viện Hữu nghị.
Đã giúp cắt giảm công đoạn in phim, di chuyển giữa các khoa phòng để chờ đọc gây lãng phí thời gian. Thì bây giờ không còn phải chờ in phim nữa, bệnh nhân có kết quả đọc ra về.
Thì chúng tôi in cho bệnh nhân vào một cái đĩa CD để bệnh nhân có thể tham khảo ý kiến của các chuyên gia, các bác sĩ khác. Và bệnh nhân thì không phải chờ đợi. Đối với bác sĩ thì có thể truy cập mọi nơi, mọi lúc trong hệ thống mạng công nghệ thông tin của bệnh viện thì các bác sĩ có thể truy cập kết quả chụp ngay sau khi kết quả đưa lên mạng.
Không cần phải in phim để chuyển về khoa phòng.
Sử dụng công nghệ số để xử lý phim chụp nên kết quả được trả về rất nhanh.
Bác sĩ có thể xem bất kỳ nơi nào.
Đặc biệt khi áp dụng công nghệ PACS để hỗ trợ công tác chẩn đoán sẽ tiết kiệm từng giây quý giá.
Trong khoảng thời gian vàng khi cấp cứu giúp bệnh nhân có cơ hội sống cao hơn.
Với tình hình bệnh nhân như vậy thì chuyển lên trung ương thì nghiễm nhiên làm cho tình trạng bệnh nhân nó nặng hơn. Trong khi đó nếu mà bệnh nhân mà ở lại viện mà điều trị hồi sức theo cái sự trao đổi chuyên môn với lại các bác sĩ.
Là bệnh viện đi đầu trong xu thế bệnh viện không in phim.
Mỗi năm Bệnh viện Hữu Nghị tiết kiệm được nhiều tỷ đồng dành cho việc in ấn.
Hạn chế được rác thải, giảm ảnh hưởng tới môi trường do thuốc rửa phim.
Với sự hiệu quả của hệ thống này mang lại.
Nhiều bệnh viện trên cả nước đã và đang bắt đầu triển khai hệ thống nhằm tăng hiệu quả cho hoạt động chuyên môn.